Hiện một số bệnh nhân nhiễm COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đang trong tình trạng khá nặng.
Những bệnh nhân này đều có điểm chung là mắc bệnh nền nguy hiểm ngoài COVID-19, khiến cho bệnh tiến triển nhanh và rất khó điều trị.
Các bệnh nhân nặng đều bị tổn thương phổi từ 60 đến 70% và điểm chung là có bệnh nền tăng huyết áp, bội nhiễm, thêm căn nguyên của các loại vi khuẩn khác ngoài COVID-19.
Theo các bác sĩ, COVID-19 không chỉ gây tổn thương phổi mà còn gây tổn thương tất cả các cơ quan nội tạng còn lại.
Đặc biệt, bệnh nhân gặp tình trạng máu tăng đông có thể gây các vấn đề tim mạch như rối loạn nhịp tim, nhồi máu, rất dễ tử vong.
Bên cạnh đó là biểu hiện yếu cơ, mệt mỏi, suy hô hấp khi thở máy không xâm nhập.
Các bác sĩ của Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới Trung ương luôn theo dõi sát những bệnh nhân này để kịp thời cấp cứu khi có tình huống bất trắc xảy ra.